Trước những phản ánh của người tiêu dùng và ghi nhận thực tế từ các đại lý ủy nhiệm.
Nhóm phóng viên của chương trình Alo 389 đã có công văn liên hệ với công ty Honda Việt Nam.
Sau đó, công ty Honda đã phản hồi bằng email về nguyên nhân của tình trạng khan hiếm xe.
Cũng như tăng đột biến giá xe máy Honda tại các đại lý ủy nhiệm trong thời gian gần đây.
Trong bối cảnh giá nguyên vật liệu đầu vào tăng cao.
Cùng với ảnh hưởng từ các biến động kinh tế chính trị và dịch COVID-19.
Thêm vào đó là cuộc khủng hoảng thiếu hụt chip bán dẫn toàn cầu.
Làm cho quá trình sản xuất cung cấp sản phẩm của nhiều ngành hàng bị tác động nặng nề.
Honda Việt Nam không phải là trường hợp ngoại lệ.
Dẫn đến những tác động tiêu cực đến quá trình sản xuất và cung ứng của công ty.
Cụ thể, từ tháng 4, Honda Việt Nam phải đối mặt với sự sụt giảm sản lượng sản xuất bình quân.
Của một số mẫu xe ga sản xuất trong nước.
Tình trạng này được dự báo sẽ tiếp diễn trong những tháng tiếp theo.
Khi hiện tại, sản lượng tháng 5 đã giảm khoảng hơn một nửa so với kế hoạch ban đầu.
Mặc dù trong email phản hồi với truyền hình Công an Nhân dân.
Honda Việt Nam trả lời là đảm bảo lợi ích hài hòa của khách hàng.
Nhưng trên thực tế, những câu hỏi chúng tôi đưa ra.
Về việc tại sao giá bán trên thị trường lại tăng cao hơn so với giá trị thực tế ban đầu.
Thì Honda Việt Nam vẫn không có câu trả lời thỏa đáng.
Và người tiêu dùng Việt Nam vẫn đang phải chịu mua xe máy với giá quá cao.
Và khi tình trạng khan hiếm xe kéo dài, giá xe tăng đột biến.
Thì quyền lợi của người tiêu dùng gần như không được đảm bảo.
Trong khi đó, hãng cũng chỉ đưa ra thông báo.
Mong khách hàng thông cảm mà không có bất cứ sự điều chỉnh nào.
Trong chính sách kinh doanh để bảo vệ quyền lợi của khách hàng.
Tức là cái giá mà cái hãng sản xuất họ bán ra thì chắc trên cơ sở đấy các đại lý là đưa ra cùng một lúc hai cái giá.
Mà cái giá đối với lại đề xuất của hãng bán ấy.
Thì nó không có ý nghĩa gì đối với người mua cả.
Thậm chí gây bức xúc, gây phản cảm cho người tiêu dùng.
Vì cái giá đáng nhẽ chỉ thế này.
Mà bây giờ tự dưng mình lại phải bỏ ra thêm rất nhiều tiền để mua.
Và theo luật giá thì không bao giờ có cái quy định như vậy cả.
Cái nghĩa vụ đầu tiên của cái đại lý ấy.
Thì phải có trách nhiệm là tuân theo cái quy định.
Của bên giao đại lý.
của bên giao đại lý
tức là chính hãng
Và bán theo đúng giá hàng hóa.
Và đúng giá cung ứng dịch vụ.
Đối với người tiêu dùng.
Mà do bên giao đại lý ấn định.
Bởi vì quy định pháp luật.
Cái điều 175 trong cái.
Vấn đề về trong luật thương mại.
Thì quy định rõ là.
Đại lý thì phải có trách nhiệm.
Tuân thủ nghiêm.
Chuyển những cái rác.
Cả.
Về hàng hóa.
Và giá cả công dịch vụ.
Mà do bên giao đại lý.
Quyết Minh Hạ đề ra.
Thưa quý vị.
Câu chuyện phân bón giả đã được truyền hình Công an Nhân dân.
Phản ánh rất nhiều trong thời gian qua.
Tuy nhiên, tình trạng sản xuất phân bón giả.
Không hề suy giảm.
Mà vẫn có chiều hướng gia tăng.
Vì lợi nhuận, vì đồng tiền.
Những kẻ kinh doanh hám lợi vẫn không từ một thủ đoạn nào.
Để phân phối ra thị trường các loại phân bón giả.
Kém chất lượng.
Và cuối cùng hậu quả.
Là người nông dân phải gánh chịu.
Ghi nhận về một vụ việc sản xuất phân bón giả.
Vừa bị lực lượng chức năng triệt phá.
Công an thành phố Thanh Hóa.
Vừa thi hành quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hoàng Văn Cường.
Là giám đốc công ty cổ phần sản xuất.
Và thương mại tổng hợp Cường Phát.
Về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Trước đó, ngày 17 tháng 5.
Qua kiểm tra hành chính.
Lực lượng công an thành phố Thanh Hóa.
Đã phát hiện và tạm giữ hơn 100 tấn phân bón hỗn hợp.
Do công ty cổ phần sản xuất.
và Thương mại Tổng hợp Cường Phát sản xuất.
Có dấu hiệu sai phạm trong kinh doanh.
Sản xuất phân bón.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã tiến hành.
Mã hóa các mẫu phẩm để gửi trưng cầu.
Giám định, phân tích các thành phần.
Cấu thành sản phẩm.
Kết quả đã phát hiện hơn 100 tấn phân bón.
Không đủ tiêu chuẩn.
Trong đó có hơn 13 tấn là hàng giả.
Không có giá trị sử dụng.
Tại cơ quan điều tra.
Hoàng Văn Cường khai nhận.
Đã chỉ đạo công nhân bỏ thiếu 40% hàm lượng kali.
Trong thành phần của phân bón hỗn hợp NPK.
So với tiêu chuẩn đã công bố.
Để hạ giá thành sản phẩm.
Hiện vụ việc được công an thành phố.
Thanh Hóa tiếp tục điều tra làm rõ.
Mục kết nối cũng đã kết thúc chương trình.
Alo 389 tuần này của chúng tôi.
Trong chương trình Alo 389 phát sóng vào tuần sau.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Những thông tin về sự tùy tiện.
Và bát nháo của thị trường thực phẩm chức năng.
Cho trẻ em.
Quý vị và các bạn có thể liên hệ.
Cung cấp thông tin và phản hồi.
Về chương trình qua email.
Com. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.